Tập đoàn năng lượng Aramco của Ả Rập Xê Út, công ty dầu mỏ lớn nhất thế giới, tuyên bố sẽ tăng giá dầu mỏ bán cho thị trường châu Á và châu Âu trong tháng 4 tới do nhận thấy nhu cầu tiêu thụ ngày càng tăng.
Aramco cho hay giá dầu thô Arab Light sẽ tăng 2,5 đô la Mỹ một thùng so với mức chuẩn khu vực, cao hơn 50 xu so với mức của tháng 3.
Giá bán chính thức của Ả Rập Heavy, loại dầu thô chua trung bình chứa nhiều lưu huỳnh hơn Ả Rập Light, sẽ tăng 2,5 đô la Mỹ một thùng từ tháng 3.
Đây là tháng thứ.